Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, cứ sau 5 năm làm việc tại một doanh nghiệp cơ quan, số ngày nghỉ hàng năm của người lao động được tăng thêm một ngày.
Cùng đó, người lao động có thể thỏa thuận với người sử dụng lao động để quyết định thời gian nghỉ hàng năm và có thể nghỉ gộp 3 năm một lần.
Bộ luật Lao động năm 2019 vừa được Quốc hội thông qua đã bổ sung thêm một số trường hợp nghỉ việc riêng hưởng 100% lương và phải thông báo với người sử dụng lao động.
Theo đó, Điều 115 của Bộ Luật quy định, trường hợp người lao động kết hôn sẽ được nghỉ 3 ngày, con đẻ, con nuôi kết hôn được nghỉ 1 ngày, cha, mẹ đẻ, cha mẹ nuôi của vợ hoặc chồng, con đẻ, con nuôi của vợ hoặc chồng chết được nghỉ 3 ngày.
Ngoài ra, người lao động có thể thỏa thuận với người sử dụng lao động nghỉ thêm ngày nhưng không hưởng lương.
Đáng chú ý, khi nghỉ phép, người lao động có thể thỏa thuận với người sử dụng lao động để nghỉ hàng năm thành nhiều lần hoặc nghỉ gộp tối đa 3 năm một lần.
Cùng với đó, khi nghỉ phép mà chưa đến kỳ.
Trả lương, người lao động được phép tạm ứng trước.